Những ngày qua xuất hiện thông tin đăng tải trên mạng Internet về việc nổ mìn phá di sản thế giới.
Tại khu vực ao mép thôn Văn Lâm, xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình, gây hoang mang trong dư luận.
Và ngay sau khi nắm bắt được thông tin, Sở Du lịch Ninh Bình đã tiến hành kiểm tra và khẳng định thông tin trên là không đúng sự thật.
Khu vực được phản ánh thuộc dự án khu nghỉ dưỡng cao cấp Cuộc sống Ninh Bình của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Cuộc sống Ninh Bình.
Xây dựng trên địa bàn thôn Văn Lâm, xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư.
Năm 2014, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã cấp phép cho phép sử dụng vật liệu nổ công nghiệp để phá đá mồ côi làm mặt bằng xây dựng dự án.
Có hiệu lực đến ngày 25 tháng 4 năm 2025.
Về cái việc nổ mìn phá đá tại khu di sản thế giới Tràng An là không đúng, sai sự thật.
Thì cái việc nổ mìn phá đá này thì đã được diễn ra từ trước khi Tràng An được công nhận là di sản thế giới.
Sau từ khi Tràng An được công nhận là di sản đến nay.
Chúng tôi đã có quy định, quy chế về quản lý di sản.
Và đến nay thì chúng tôi có hai cái tổ công tác hàng ngày đi tuần tra, kiểm tra, giám sát toàn bộ các hoạt động đầu tư xây dựng trong vùng lõi và vùng đệm của di sản.
Do đó thì không có cái hiện tượng, bất kỳ hiện tượng nổ mìn hay là khai thác hay làm có hoạt động xâm hại đến di sản.
Thì đều có cái phát hiện kịp thời và đề nghị chính quyền địa phương xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để ngăn chặn việc phản ánh thông tin sai sự thật.
Ảnh hưởng tiêu cực đến công tác quản lý, bảo tồn và phát huy giá trị di sản.
Sở Du lịch đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình giao Công an tỉnh, Sở Thông tin và Truyền thông.
Và các ngành có liên quan xác minh và tiến hành xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.